Giao tranh giữa các binh sĩ của Nga và Ukraine đã bước sang ngày thứ ba.
Kể từ khi Tổng thống Putin công bố chiến dịch quân sự đặc biệt vào ngày 24 tháng 2.
Nhiều tiếng nổ và tiếng súng vẫn tiếp tục vang lên tại thủ đô Kiev.
Thành phố có 3 triệu dân của Ukraine.
Hãng thông tấn Interfax của Nga dẫn lời Bộ Quốc phòng Nga ngày hôm nay cho biết.
Quân đội Nga đã chiếm được thành phố Melitopol ở khu vực Zaporizhia, đông nam Ukraine.
Bộ này cũng cho hay tổng cộng 211 cơ sở hạ tầng quân sự ở Ukraine đã bị phá hủy.
Đồng thời thu giữ nhiều vũ khí phương Tây cung cấp cho Ukraine.
Hai thành phố là Konotop và Sumy ở đông bắc Ukraine đã bị lực lượng Nga phong tỏa.
Các thành phố khác gần biên giới, trong đó có cả Chernigov, cũng bị lực lượng Nga bao vây.
Trong khi đó, thì cố vấn cấp cao của Tổng thống Ukraine cho hay tình hình ở ngoại ô.
Và khu vực xung quanh thành phố Kiev đã được kiểm soát.
Bộ Nội vụ Ukraine cũng.
Cảnh báo người dân Kiev rằng giao tranh đang diễn ra trên đường phố.
Và hối thúc người dân tìm nơi trú ẩn hoặc ở trong nhà.
Cùng ngày, quân đội Ukraine tuyên bố bắn rơi một máy bay vận tải quân sự chở lính dù Nga.
Tuy nhiên, quân đội Nga vẫn chưa lên tiếng về thông tin này.